Thời gian qua đã xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông mà nguyên nhân xuất phát từ ý thức chấp hành pháp luật cũng như là đạo đức của người lái xe.
Vì vậy, một trong những giải pháp được tỉnh Lào Cai đặc biệt quan tâm là tăng cường công tác quản lý, kiểm tra công tác đào tạo, sát hạch, cấp giấy phép lái xe, nâng cao ý thức tuân thủ pháp luật của người lái xe.
Hiện trên địa bàn tỉnh Lào Cai có 3 cơ sở đào tạo lái xe với hàng nghìn học viên được đào tạo mỗi năm.
Thời gian qua, các đơn vị đã đầu tư cơ sở, trang thiết bị đáp ứng theo tiêu chuẩn quy định để phục vụ công tác đào tạo, sát hạch, bảo đảm chất lượng cho việc cấp giấy phép lái xe. Trung tâm đã tổ chức rất nhiều những cái kỳ kiểm tra chất lượng giáo viên, rồi hội giảng cấp cơ sở và những cái chương trình học là bám sát lấy quy định của nhà nước, và tất cả mọi cái công việc là thể hiện ở những kỳ thi kết thúc khóa học, rồi kỳ thi sát hạch cấp giấy phép lái xe thực hiện nghiêm túc các.
Những giải pháp căn cơ mà ngành chức năng Lào Cai đang thực hiện, đặc biệt là nâng cao kỹ năng người học, đạo đức, trách nhiệm tuân thủ pháp luật tham gia giao thông.
Là điều kiện tiên quyết để góp phần kéo giảm số vụ tai nạn giao thông mang tính chủ quan.
Tuy nhiên, để giảm thiểu hơn nữa tình trạng tai nạn giao thông thì cần sự vào cuộc của cả xã hội, trong đó ý thức chấp hành của người lái xe đóng vai trò quan trọng.